Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức trưng cầu ý kiến của các chuyên gia, các doanh nghiệp lữ hành du lịch.
Với chủ đề Tham vấn xây dựng sản phẩm du lịch đặc thù ở Vĩnh Long.
Trong năm 2017, Vĩnh Long đón và phục vụ hơn 1,2 triệu lượt khách.
Trong đó, khách quốc tế chiếm hơn 43%, tốc độ tăng trưởng bình quân 10% trên năm.
Doanh thu đạt hơn 312 tỷ đồng, giải quyết việc làm trực tiếp.
Và gián tiếp cho hơn 1.500 lao động tại địa phương.
Riêng 6 tháng đầu năm 2018, Vĩnh Long đã đón hơn 557.000 lượt khách.
Trong đó khách quốc tế đạt hơn 110.000 lượt khách, tăng 5% so với cùng kỳ năm 2017.
Nhiều nhất là du khách Pháp chiếm 26%, Đức chiếm 17%.
Khách nội địa chủ yếu là từ thành phố Hồ Chí Minh, miền Bắc và khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Doanh thu ước tính đạt hơn 193 tỷ đồng.
Tại buổi lấy ý kiến, các đại biểu đã góp ý cho ngành du lịch Vĩnh Long trong thời gian tới.
Cần mở rộng, thu hút đầu tư các loại hình du lịch sẵn có ở địa phương.
Như cảnh quan sông nước miệt vườn, các homestay cùng với nhiều di tích lịch sử văn hóa.
Đậm nét văn hóa của địa phương, vân vân.
Nên tập trung nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch sẵn có theo hướng chuyên nghiệp, hiện đại.
Nhưng vẫn có nét đặc thù riêng của từng hộ gia đình, từng địa phương.
Đẩy mạnh xã hội hóa các dịch vụ du lịch, tăng cường sự liên kết chặt chẽ.
Giữa các hộ gia đình làm du lịch với nhau, tạo thành khối du lịch phát triển bền vững.
Các chuyên gia cũng lưu ý ngành du lịch Vĩnh Long nên phối hợp liên kết chặt chẽ.
Với các ban ngành của địa phương đẩy mạnh loại hình du lịch homestay.
Đây là loại hình du lịch thế mạnh của tỉnh.
Hy vọng những ý kiến đóng góp của các chuyên gia và các doanh nghiệp du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ giúp cho ngành du lịch tỉnh Vĩnh Long phát triển bền vững trong thời gian tới.